Lê Thị Hậu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và xử lý nền móng Thịnh Vượng.
Đã mua hóa đơn giá trị gia tăng của các công ty ma và nhờ người khác đứng tên thành lập nhiều công ty.
Để xuất trái phép hóa đơn giá trị gia tăng đầu vào cho hai công ty do vợ chồng Hậu làm giám đốc.
Bán trái phép khoảng 1.500 hóa đơn giá trị gia tăng cho hơn 300 đơn vị và cá nhân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết đã khởi tố vụ án.
In, mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với Lê Thị Hậu, trú tại thị xã Duy Tiên và 12 bị can khác.
Để điều tra về hành vi bán trái phép 1.500 hóa đơn giá trị gia tăng cho hơn 300 đơn vị cá nhân.
Tại nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền hàng hóa dịch vụ ghi trên hóa đơn khoảng 730 tỷ đồng.
Vào tối qua, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết.
Đơn vị đã tổ chức cứu hộ thành công 9 thuyền viên của tàu.
Chở xi măng bị nạn trên vùng biển Cù Lao Chàm.
Vào khoảng 5 giờ ngày 24 tháng 3, tàu Giang Anh 18 do ông Hoàng Mạnh Tiến làm thuyền trưởng.
Cùng 8 thuyền viên có hành trình từ Hải Phòng đi Chu Lai, chở theo 2.960 tấn xi măng.
Khi tàu tới vị trí cách đảo Hòn Tai vùng biển Cù Lao Chàm, Hội An khoảng 0,5 hải lý.
Thì đâm vào bãi đá cạn, thân tàu bị thủng, nước tràn vào bong, làm tàu nghiêng và có hiện tượng chìm dần.
Sự việc diễn biến xấu khiến tinh thần các thuyền viên hoảng loạn.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu cứu hộ đến hiện trường.
Đến gần 10 giờ sáng, toàn bộ 9 người gặp nạn đã được đưa về Cù Lao Chàm an toàn và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có thông tin chính thức về trường hợp mắc và tử vong do cúm AH5N1 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Theo đó, bệnh nhân nam 21 tuổi trú tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, là sinh viên trường Đại học Nha Trang.
Theo kết quả điều tra dịch tễ, bệnh nhân có đi bẫy chim ở gần khu vực sinh sống.
Xung quanh khu vực gia đình bệnh nhân không có hiện tượng gia cầm ốm chết.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được lập danh sách và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Tính đến nay chưa phát hiện ca bệnh mới.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân không nên ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc.
Đồng thời không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường không thu tiền giữ chỗ.
Trong khi khoản tiền này lên đến 10 20 triệu đồng ở các cơ sở ngoài công lập.
Yêu cầu này xuất phát khi hiện nay các trường dân lập tư thục bắt đầu tuyển sinh.
Và yêu cầu phụ huynh phải nộp khoản phí lên tới vài chục triệu đồng.
Nếu học sinh nộp phí giữ chỗ mà sau này không học.
Hầu hết đều không được trả lại. Theo lý giải của các trường dân lập tư thục, việc.